Tại phiên họp thứ 21, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét cho ý kiến lần đầu về dự án luật quản lý bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự.
Tại phiên thảo luận, các ý kiến đều cho rằng việc xây dựng luật quản lý, bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự.
Sẽ giúp phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong tổ chức thực hiện xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận chiến tranh nhân dân để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc trong tình hình mới.
Về một quan điểm xây dựng luật, cơ quan soạn thảo sẽ nghiên cứu bổ sung các biện pháp quản lý, bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự.
Xây dựng chính sách hỗ trợ, ưu tiên các chương trình đầu tư để phát triển kinh tế xã hội, các chính sách đối với các khu vực bị hạn chế.
Về quyền sử dụng đất và các quyền lợi ích hợp pháp khác do yêu cầu quản lý, bảo vệ, bảo đảm an toàn cho công trình quốc phòng và khu quân sự.
Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận và cho ý kiến về việc giải trình tiếp thu, chỉnh lý dự án Luật Hợp tác xã sửa đổi.
Đoàn kiểm tra Trung ương do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Trưởng đoàn kiểm tra đến làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh về việc thực hiện quy định 58 QĐ-TVK của Bộ Chính trị.
Về một số vấn đề bảo vệ chính trị nội bộ của Đảng.
Tham gia buổi làm việc còn có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Thị Lệ, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh. Buổi làm việc.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, mặc dù tỉnh Điện Biên luôn chú trọng, thường xuyên thực hiện công tác tuyên truyền giáo dục về ý thức và văn hóa khi tham gia giao thông đối với thanh thiếu niên, học sinh.
Thế nhưng tai nạn giao thông ở độ tuổi này hàng năm lại vẫn không giảm.
Nghịch lý này đang đặt ra vấn đề về trách nhiệm của chính giới trẻ, gia đình, nhà trường, lực lượng chức năng và chính quyền địa phương trong việc quản lý, tuyên truyền luật giao thông cho lứa tuổi thanh thiếu niên.
Những hình ảnh này sẽ mãi là nỗi ám ảnh với nhiều người.
Tuổi trẻ, tương lai, cuộc đời. Chỉ một phút sai lầm khi tham gia giao thông, mọi thứ đều không thể lấy lại. Sau khi nghe thấy cái tiếng động va chạm lớn thì là gia đình và vợ chồng tôi chạy ra. Chạy ra thì nhìn thấy hai người là ở dưới kia là chết tại chỗ rồi, và nhìn thấy cái xe nó lật, nó nghiêng ra đây.
Và đè thêm ba người ở dưới nữa và hai xe máy. Thì lúc đấy là tôi cũng ra nhìn thấy hiện trường, tôi cũng cuống hoảng.
Qua xác minh cho thấy, cả 5 trường hợp ngồi trên 3 xe mô tô trong vụ tai nạn này đều không đủ điều kiện về độ tuổi điều khiển, không có giấy phép lái xe.
Đặc biệt, các nạn nhân đều có nồng độ cồn trong máu và hơi thở.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ tai nạn, va chạm giao thông xảy ra ở lứa tuổi thanh thiếu niên trên địa bàn tỉnh Điện Biên thời gian qua. Không khó để chúng ta có thể quan sát thấy các em học sinh vi phạm luật giao thông đường đường bộ như là cái phóng nhanh này, vượt ẩu này, không chú ý quan sát khi chuyển hướng này, tạt đầu các phương tiện này, đi dàn hàng ngang, hàng 2, hàng 3, lạng lách trên đường này. Trong thời gian vừa qua.
Được biết sau khi mua ma túy về, Sơn đã chia lẻ và giao cho các đàn em.
Giả dạng làm xe ôm để bán ma túy cho các đối tượng nghiện.